Xin chào quý vị khán giả đã quay trở lại với tin tức COVID-19 trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, trong buổi tiếp xúc vừa qua, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Ông đánh giá cao tinh thần và nỗ lực của lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là nhân dân thành phố đã kiên cường.
Đoàn kết, thống nhất, chủ động, năng động, sáng tạo đã từng bước kiểm soát tốt dịch bệnh.
Đồng thời, câu nói xúc động của Chủ tịch nước đã chạm tới trái tim của người dân Tp Hcm.
Chiều qua, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc tiếp tục tiếp xúc cử tri tại các quận 1, 3, Bình Thạnh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tham dự hội nghị có Bí thư Thành ủy Tp hcm Nguyễn Văn Nên.
Buổi tiếp xúc được tổ chức theo hình thức trực tiếp và trực tuyến.
Kết nối từ điểm cầu chính tại Ủy ban Nhân dân quận 1 tới các điểm cầu tại quận 3 và Bình Thạnh.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Đại dịch COVID-19 với đợt bùng phát thứ tư có sức lây lan nhanh trên quy mô lớn.
Đã gây tổn thất nặng nề đến kinh tế xã hội, đời sống của người dân, nhất là tp hcm.
Đại dịch khiến kinh tế, văn hóa, xã hội ảnh hưởng nghiêm trọng.
Người dân thất nghiệp, nhiều trẻ bị mồ côi cha mẹ hoặc cả cha lẫn mẹ.
Chủ tịch nước bày tỏ sự chia sẻ với những mất mát lớn lao của người dân thành phố.
Đề nghị các ngành liên quan tổ chức chú đáo lễ tưởng niệm quốc gia cho đồng bào tử vong vì COVID-19.
Sớm có hình thức khen thưởng kịp thời các tầng lớp nhân dân trong xã hội để động viên tinh thần.
Theo ông, nhờ sự hỗ trợ của người dân, doanh nghiệp cùng sự lãnh đạo của thành phố.
Mà nhiều bệnh viện giã chiến được xây dựng, cơ sở vật chất của nhiều nhà máy được chưng dụng.
Hàng chục nghìn tỷ đồng tiền hỗ trợ được huy động.
Đây là tinh thần dân tộc đáng quý của dân tộc Việt Nam.
Chủ tịch nước đánh giá cao quyết tâm chính trị, tinh thần trách nhiệm, nỗ lực lớn lao của Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân tp hcm, đặc biệt người dân thành phố đã khắc phục rất nhiều khó khăn để vươn lên, vượt qua dịch bệnh.
Chúng ta nhận được hỗ trợ của đội quân áo trắng, quân đội, công an.
Nhưng nếu không có sự tự lực, vận động quyết tâm của thành phố thì chúng ta không thể giữ được thành phố như hôm nay.
Chủ tịch nước nói. Chủ tịch Nguyễn Xuân Phúc cho biết đến nay.
Thành phố cơ bản kiểm soát dịch bệnh, đảm bảo an sinh xã hội cho người dân, phục hồi kinh tế, văn hóa, xã hội.
Gần 100% doanh nghiệp trong khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao đã cơ bản ổn định hoạt động.
Tuy nhiên, ông cho rằng các doanh nghiệp vừa và nhỏ ngoài khu công nghiệp, khu chế xuất vẫn chưa thể phục hồi hoàn toàn.
Ông đề nghị các ngành chức năng tiếp tục đưa giải pháp hỗ trợ các doanh nghiệp và người lao động.
Có chính sách để thu hút nguồn lao động như xây dựng nhà ở cho các công nhân, nhà.
Về tình hình sắp tới, Chủ tịch nước nhắc nhở hiện nay dịch đang bùng phát rất mạnh tại châu Âu, Mỹ với số ca tử vong tăng vọt.
Do đó, tp hcm cần tiếp tục kiểm soát tốt dịch bệnh, hạn chế ca nặng, ca tử vong.
Các cơ quan chức năng, lực lượng y tế của thành phố cần ra soát tiêm vaccine cho người cao tuổi.
Bệnh lý nền, tiếp tục tuyên truyền để 100% người dân hiểu tình hình dịch bệnh.
Tiếp tục các biện pháp phòng chống dịch, không lơ là, chủ quan, thực hiện tốt 5K.
Chủ tịch Nguyễn Xuân Phúc cũng đề nghị Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tp Hcm tổ chức thực hiện tốt các nghị quyết của Quốc hội, Đảng bộ, Chính phủ.
Thành phố phải quan tâm đến những vấn đề cụ thể, thiết thực của người dân.
Sau giai đoạn dịch bệnh hoành hành, ông đề nghị Tp hcm nhanh chóng phát triển mô hình tăng trưởng mới, trung tâm tài chính mới.
Thành phố cần nhanh chóng khắc phục các bất cập để hình ảnh Thành phố Hồ Chí Minh luôn là trung tâm kinh tế, khoa học, công nghệ của cả nước.
Ông cũng có cuộc tiếp xúc trực tuyến giữa tổ đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh với cử tri huyện Củ Chi và huyện Hóc Môn.
Tại hội nghị, Chủ tịch nước cũng lưu ý về tình hình dịch tại tp hcm đang phức tạp trở lại và đề nghị thành phố cần chuẩn bị tâm thế tốt hơn.
Chủ động hơn để phòng chống làn sóng dịch covid mười chín lần thứ năm.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cũng nhấn mạnh, trong thời gian tới, thành phố cần tập trung vào các phần việc trọng tâm để vừa phòng chống dịch.
Vừa khôi phục và phát triển kinh tế.
Trong đó cần có các chính sách hỗ trợ kịp thời cho người lao động, doanh nghiệp sớm khắc phục các tồn tại bất cập trong hệ thống an ninh xã hội.
Để hoạt động hiệu quả hơn, khôi phục đảm bảo thông suốt hoạt động giao thông vận tải, lưu thông hàng hóa, điểm cung ứng.
Mới đây, Chủ tịch UBND tp HCM Phan Văn Mãi đã ký ban hành quyết định 3400 về quy định tạm thời các biện pháp thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Các dịch vụ như massage, spa, làm đẹp, quán bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke đều hoạt động nhưng phải có điều kiện.
Ở phường, xã cấp độ 1, 2, 3 thì được mở cửa, riêng cấp độ 4 thì không được hoạt động.
Theo đó, quyết định này thay thế cho một số nội dung trong chỉ thị 18 và nhiều văn bản khác liên quan đến việc đi lại.
Hoạt động sản xuất kinh doanh ăn uống mà Ủy ban nhân dân tp hcm ban hành trước đây.
Kèm theo quyết định này có 3 phụ lục quy định tạm thời về các biện pháp áp dụng.
Theo từng cấp độ dịch trên phạm vi phường xã, thị trấn của các nhóm hoạt động gồm cơ quan, công sở, giao thông, giáo dục và hoạt động khác.
Cụ thể về điều kiện chung, người tham gia các hoạt động phải tiêm ít nhất một liều vaccine đối với loại hai liều sau 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Người thuộc diện phải tiêm vaccine nhưng không thể tiêm do chống chỉ định phải có giấy xác nhận của cơ quan y tế về chống chỉ định.
Trẻ em chưa đến tuổi tiêm vaccine được tham gia các hoạt động khi đi kèm với người lớn đã tiêm vaccine.
Các yêu cầu về xét nghiệm được thực hiện khác nhau theo từng hoạt động.
Karaoke, vũ trường, quán bar được hoạt động ở địa bàn cấp độ một.
Theo quy định, các cơ sở kinh doanh dịch vụ như massage, spa làm đẹp, quán bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke được hoạt động tại các phường, xã, thị trấn cấp độ 1.
Đảm bảo bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Người làm việc phải được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi.
người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín hoặc có giấy xét nghiệm âm tính trong vòng bảy mươi hai giờ
Ở phương xã thị trấn cấp độ 2, các loại hình này được hoạt động hạn chế.
Cụ thể, người làm việc phải được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 hoặc có giấy xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Đồng thời các cơ sở dịch vụ chỉ được hoạt động tối đa 50% công suất tại cùng một thời điểm.
Ở phường xã thị trấn cấp độ ba.
Các dịch vụ cũng sẽ được hoạt động hạn chế.
Người làm việc phải được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 hoặc có giấy xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Đồng thời cơ sở dịch vụ hoạt động tối đa 25% công suất tại cùng một thời điểm.
Không hoạt động các dịch vụ như bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke, phường xã thị trấn cấp độ 4 không được hoạt động.
Rạp phim được mở cửa.
Đối với cơ sở ăn uống tại chỗ.
Các phường xã thị trấn.
Cấp độ 1 2 sẽ hoạt động có điều kiện.
Phương xã thị trấn cấp độ 3 sẽ hoạt động hạn chế có điều kiện.
Tuy nhiên hiện nay quy định cụ thể.
Các hoạt động sẽ thực hiện theo hướng dẫn cụ thể của Ủy ban nhân dân thành phố, Sở Công Thương, Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố.
Đối với các hoạt động thư viện.
Đọc sách, dạp chiếu phim, cơ sở, địa điểm biểu diễn văn hóa nghệ thuật.
Trò chơi điện tử không có kết nối mạng. Phường.
Xã thị trấn cấp độ 1 sẽ được hoạt động đảm bảo tuân thủ bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn phòng chống dịch covid mười chín của thành.
Phố. Phường xã thị trấn cấp độ 2 sẽ hoạt động hạn chế.
Hoạt động tối đa 50% số lượng khách, khán giả, độc giả phục vụ, đảm bảo tuân thủ bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn phòng chống dịch COVID-19 của thành phố.
đối với các hoạt động thị hành
Hóa và Thể thao, đảm bảo tuân thủ bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn phòng chống dịch.
Covid mười chín của thành phố. Phường xã thị trấn cấp độ 4 không được hoạt động. Cấp độ 1 đám cưới.
Đám tang trong nhà không hạn chế số người. Đối với người bán hàng rong, vé số dạo.
Phương xã thị trấn cấp độ 1 được hoạt động, đảm bảo bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng chống.
Dịch covid mười chín. Phường xã thị trấn cấp độ 2 hoạt động có điều kiện, người tham gia phải được tiêm.
Đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh, đảm bảo bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng chống dịch.
Covid mười chín, phường xã thị trấn cấp độ 3, 4 không được hoạt động. Đối với các hoạt động trong nhà như.
Đám cưới, đám tang, hội họp, tập huấn, hội thảo, hoạt động lễ hội, sự kiện văn hóa thể thao.
Phải đảm bảo bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Ở phương xã thị trấn cấp độ 1, hoạt động không hạn chế số lượng người tham gia nhưng không vượt.
Quá sức chứa tối đa, đảm bảo giữ khoảng cách từ 1 mét trở lên. Ở phường xã thị trấn cấp độ 2.
Hoạt động hạn chế, số lượng tập trung tối đa không quá 50% sức chứa tối đa, bảo đảm khoảng cách từ.
Hai m trở lên. Ở phường xã thị trấn cấp độ 3, hoạt động hạn chế, số người tập trung tối đa không quá 25.
Sức chứa tối đa, bảo đảm giữ khoảng cách 2 mét trở lên.
Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh từng là một ổ dịch lớn nhất cả nước với số ca mắc rất cao. Thế nhưng hiện nay,
Đã được mở cửa các hoạt động giải trí lại thì đó là một điều rất đáng mừng và Chủ tịch nước.
Nguyễn Xuân Phúc cũng đã ghi nhận những nỗ lực chống dịch của thành phố. Tuy nhiên, người dân.
Tuyệt đối không được chủ quan, vẫn phải tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch để không.
Có sự lây lan F trong cộng đồng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Còn.